Trước giờ vẫn thế, giá cả thị trường vẫn thế, chả gì thay đổi. Bây giờ là vì thời tiết mưa to xong lại nắng lên, nó thối nhiều lắm. Nên mà giá có khi có cái đắt gấp đôi. Đấy thì thời bình thường. Xăng với lại giá của thực phẩm nó không liên quan đến nhau sẽ không thấy cái gì nó khác biệt đến giá cả tăng và giảm theo giá xăng cả. Ghi nhận giá rau tại một số chợ tại Hà Nội vẫn ở mức cao, mặt bằng giá vẫn được giữ nguyên từ tháng 6 đến giờ. Một mớ rau muống như thế này vẫn đang được bán với giá 5.000 đến 7.000 đồng một mớ.
Cải thảo, bí đao, đỗ xanh giá đều 20.000 đồng một kg.
Mặt hàng cà chua thậm chí còn nhích nhẹ lên 15.000 đồng một kg.
Giá thực phẩm cũng ở mức cao như thịt lợn nạc thăn 90.000 đồng một kg.
Sườn từ 100.000 đến 110.000 đồng một kg tùy.
Trước đây khi giá xăng dầu tăng thì các mặt hàng thiết yếu khác ngay lập tức té nước theo mưa tăng giá.
Với lý do chi phí đầu vào tăng.
Và nhà sản xuất cũng lấy lý do này để tăng giá.
Nhưng khi 5 lần giảm giá xăng liên tiếp thì tất cả đều im lìm.
Không chia sẻ vấn đề này với người dân và cuối cùng người tiêu dùng vẫn là người chịu thiệt.